Là phải làm một chiếc thẻ ATM cho trẻ. Vì vậy, việc phụ huynh quay lưng với thông tư này cũng là điều dễ hiểu.